Các tỉnh Quảng Bình đến Phú Yên thì trời lạnh, mức nhiệt cao nhất là từ 26 đến 28 độ.
Riêng Khánh Hòa đến Bình Thuận thì phổ biến là ít mưa, ngày có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt cao nhất không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực ở vùng cao Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới phổ biến là đêm không mưa.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Thời tiết rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi.
Du xuân ngoài trời trong những ngày đầu xuân năm mới của người dân.
Còn ở trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc mạnh dần lên mức là cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Còn khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa rào rải rác.
Gió đông bắc cũng sẽ mạnh dần lên mức là cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là từ 23 đến 30 độ và từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ là từ.